Đại học Quốc gia Hà Nội phối hợp cùng với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Vừa tổ chức hội nghị tổng kết chương trình khoa học và công nghệ trọng điểm cấp nhà nước.
khoa học công nghệ phục vụ phát triển bền vững vùng tây bắc giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Sau 7 năm, hàng trăm đề tài dự án được nghiên cứu, ứng dụng và chuyển giao về cho các địa phương.
Các kết quả nghiên cứu của chương trình đã chỉ ra vùng Tây Bắc vẫn còn nhiều tiềm năng.
Nhưng chưa được khám phá và phát huy tốt để phát triển.
Trong thời gian tới, việc tiếp tục triển khai các hoạt động nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ.
Sẽ góp phần tạo nên một đòn bẩy cho sự phát triển bền vững vùng Tây Bắc.
Đáp ứng nguyện vọng của nhân dân các dân tộc trong vùng.